Vâng, đúng là như vậy. Theo ghi nhận vào ngày hôm qua thì dù số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh đã đạt ở mức cao.
Tuy nhiên thì số người nhiễm mới được Bộ Y tế công bố cũng đã vượt ngưỡng là 13.100 ca.
Cho thấy tình hình dịch bệnh trong nước vẫn đang diễn biến phức tạp trở lại.
Vì vậy mà mọi hoạt động của chúng ta đều phải đặt yếu tố an toàn lên hàng đầu.
Vâng, đó là một vài lưu ý của chúng tôi trước khi bắt đầu chương trình An ninh toàn cảnh trưa nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng chúng tôi đến với các những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua. Bất ngờ kiểm tra cơ sở karaoke Đông Đô Hải, địa chỉ tổ 2, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, do bà Võ Thị Lộc làm chủ, lực lượng công an phát hiện cơ sở vẫn mở cửa đón khách. Tại hai phòng có 6 khách đang hát, cả chủ và khách đã bị công an phường Nghĩa Chánh lập biên bản xử lý vi phạm hành chính. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt quả tang đối tượng Lê Trường Hận, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần nhiều nên mua ma túy về vừa để sử dụng và bán lại kiếm lời. Hận từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản. Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt.

một nhóm nước mà có nguy cơ dịch bệnh thấp hoặc là họ đã tiêm vaccine đầy đủ được
Thay đổi cái hình thức cách ly như thế nào, nhưng mà tôi thấy rằng theo một cái hướng mới là thuận tiện hơn cho khách nhập cảnh và nhưng làm sao vẫn kiểm soát được dịch, thì đấy là cái mà trong cái tình hình mới. Vâng, vậy thì ý kiến của ông là chúng ta nên phải giảm cái thời gian cách ly như thế nào với những cái trường hợp cụ thể ra sao để có thể vừa đảm bảo an toàn cho khách mà vừa phục vụ cho cái việc mà phát triển mở cửa trở lại của chúng ta? Cái vấn đề này thì còn đang có những cái trao đổi của các cái bộ ngành, các.

Thoáng hơn cho cái điều kiện khách nhập cảnh. Phải hết sức linh hoạt, phù hợp và cũng đáp ứng được cái yếu tố an toàn, đúng không ạ? Vâng thưa ông, bên cạnh cái yếu tố đó là chúng ta quy định rõ về thời gian cách ly.
Thì Việt Nam cũng cần phải chuẩn bị thêm cho ngành y tế về hành lang pháp lý.
Rồi là hướng dẫn chuẩn bị về cơ sở vật chất cũng như là năng lực điều trị của chúng ta.
Vậy thì ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Trước tiên tôi muốn nói rằng là chúng ta đã chấp nhận là khách nhập cảnh vào thông thoáng hơn.
Thì họ có thể.
Có những người mà.
Lây nhiễm mà mình cũng chưa kiểm soát được.
Tất nhiên rằng là họ đã tiêm vaccine rồi thì cái triệu chứng lây nhiễm nó cũng nhẹ thôi.
Và họ cũng có thể lây cho người khác.
Thì chúng ta chuyển đổi sang cái hình thức mà quản lý rủi ro.
Chúng ta chấp nhận là có những cái rủi ro.
Nhưng mà chúng ta phải tăng các biện pháp phòng bệnh.
Phòng bệnh ở đây tôi muốn nói rằng là phòng bệnh cho chính cái người nhập cảnh đấy.
Bởi vì họ có thể vào Việt Nam mà Việt Nam cũng nới lỏng.
Thì có thể cũng bị lây nhiễm đúng không ạ?
Thế giờ cũng phải phòng.
Bệnh nếu họ bị lây nhiễm họ cũng có thể lây cho người Việt Nam.
Thì chúng ta phải có cái hình thức theo dõi sức khỏe cho người nhập cảnh như thế nào đó.
Nghĩa là tôi muốn nói người nhập cảnh nó không phải là toàn bộ như trước nữa.
Thế rồi chúng ta cũng phải chống lây lan cho họ.
Thế rồi đặc biệt là chúng ta cũng phải đặt cái phương án điều trị cho khách nhập cảnh.
Nếu như họ bị nhiễm, họ bị bệnh chẳng hạn.
Thì tất cả những cái đó thì y tế phải kết hợp với các bộ ngành.
Đặc biệt là với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bởi vì các bạn biết rằng.
Khách đi du lịch là người ta đi khắp nơi.
Thì chúng ta phải có những cái biện pháp.
Làm sao kiểm soát dịch bệnh trên một cái tinh thần là.
Bảo vệ sức khỏe cho người Việt Nam.
Nhưng cũng bảo vệ sức khỏe cho khách nhập cảnh.
Vâng, tôi nghĩ rằng thay vì chúng ta quy những cái trách nhiệm về cái việc đổ lỗi.
Rồi là quy trách nhiệm về sự lây lan dịch bệnh.
Thì đây là chúng ta sẽ hướng về cái việc mà chăm sóc điều trị.
Và điều này chắc chắn là sẽ tạo ra những cái sức hút rất lớn.
Đối với lại khách quốc tế khi mà đến Việt Nam, đúng không ạ?
Vâng thưa ông, bên cạnh đó thì.
Dự kiến là chúng ta sẽ mở lại đường bay quốc tế vào đầu tháng 1 năm sau.
Và đây cũng sẽ là thời điểm mà kiều bào xa xứ muốn về quê ăn Tết.
Và cũng có những ý kiến là nếu như là người Việt về nước thì.
Nên được cách ly tại nhà. Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Trước tiên thì tôi cũng rất thông cảm với các bạn xa xứ.
Đã nhiều thời gian dài không được về Việt Nam.
Và đặc biệt là về thăm quê hương.
Nhưng cũng là giúp đỡ quê hương rất nhiều.
Thế thì tôi cho rằng là đối xử.
Như là khách nhập cảnh khác.
Và tôi biết rằng là vừa qua là chúng ta đối xử với những cái khách chuyên gia.
Rồi những cái người lao động lành nghề là rất là tốt.
Thế thì cái việc mà Bộ Y tế cũng đang có cái sửa đổi là.
Những cái khách nhập cảnh có thể là được cách ly tại nhà.
Theo cái hướng không cách ly tập trung nữa.
Và tôi cho rằng là cái thực hiện đó là.
Cái thực hiện rất là đúng đối với những người nhập cảnh.
Trong đó cả cái người nhập cảnh mà.
Là người kiều bào.
Và tất nhiên là các bạn phải thực hiện tốt cái việc mà tiêm vaccine.
Trước khi về thế rồi xét nghiệm.
Trước khi về Việt Nam để tránh lây lan ra cho người nhà.
Tránh lây lan cho cộng đồng.
Thế và thực hiện đầy đủ những quy định về vấn đề phòng bệnh.
Không phải là phòng bệnh cho cộng đồng đâu.
Mà phòng bệnh cho cả chính bản thân bạn nữa.
Bởi vì các bạn về cũng có thể là nhỡ ra.
Ở Việt Nam chúng ta bây giờ cũng chấp nhận là.
Có F0 trong cộng đồng mà thì có thể là vẫn lây thì sao? Đấy.
Cái đó tôi cho rằng là cần phải có một cái trách nhiệm.
Trên một cái quy định mà tôi chắc chắn rằng là.
Trong thời gian tới có những cái thông thoáng hơn.
Nói thông thoáng nhưng mà.
Chúng ta có điều kiện chúng ta vẫn.
Kiểm soát được dịch bệnh thì đấy là cái mà.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn cho người nhập cảnh.
Trong đó có Việt kiều.
Và chắc chắn đây cũng sẽ là một cái tin.
Rất là đáng mừng và nhiều hy vọng.
Đối với lại không chỉ là khách quốc tế nói chung.
Mà đối với những kiều bào xa xứ nói riêng, đúng không ạ?
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với các nội dung đáng chú ý khác.